Liên Bộ Công Thương Tài chính cho biết từ 15 giờ chiều nay, giá các mặt hàng xăng dầu đều đồng loạt giảm mạnh lên tới gần 800 đồng một lít và hơn 1.000 đồng một lít dầu hỏa.
Theo đó, Liên Bộ quyết định trích lập quỹ bình ổn giá đối với xăng E5 RON 92 ở mức 100 đồng một lít, xăng RON 95 ở mức 600 đồng một lít, dầu hỏa và dầu diesel ở mức 700 đồng một lít, dầu mazut trích lập ở mức 200 đồng một kg.
Sau khi thực hiện việc trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu như trên, giá xăng E5 RON 92 giảm 765 đồng một lít xuống còn 18.503 đồng một lít, xăng RON 95 3 giảm 745 đồng một lít xuống còn 19.380 đồng một lít. Dầu diesel 0.05S giảm 961 đồng một lít xuống còn 15.175 đồng một lít. Dầu hỏa giảm 1.108 đồng một lít xuống còn 13.954 đồng một lít.
Dầu ma rút giảm 792 đồng một kg.

Thời gian trích lập và chi quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu từ 15 h ngày 14 tháng 2.